Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, từ ngày 1 tháng 9 đến sáng nay, trên địa bàn Hà Tĩnh có mưa to và rất to, gây ngập lụt cục bộ ở nhiều xã.
Nhà máy thủy điện Hố Hô xả lũ khiến cho một số trục đường, cầu tràn và thôn xóm ở huyện Hương Khê bị ngập, gây chia cắt cục bộ tại nhiều xã.
Tỉnh đã yêu cầu các địa phương, các đơn vị thi công theo dõi chặt chẽ diễn biến của mưa bão, thông báo kịp thời để người dân chủ động các biện pháp phòng tránh.
Triển khai các phương án đề phòng mưa lớn xảy ra lũ quét, kiên quyết sơ tán người dân ở những nơi nguy hiểm như dọc bờ sông Ngàn Sâu và vùng hạ du công trình thủy điện Hố Hô đến nơi an toàn.